Thưa quý vị, phối hợp chặt chẽ và đồng bộ giữa các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Điều tra, truy tố, xét xử và các cơ quan quản lý nhà nước, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Đây là nội dung được đề ra trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nhằm đổi mới mạnh mẽ, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Trên thực tế thì cách làm này đã được một số địa phương áp dụng và đạt kết quả tích cực.
Từ một địa phương phức tạp có nhiều đơn thư khiếu nại, tố cáo cán bộ đảng viên mắc sai phạm.
Đến nay, Ân Thi trở lại bình thường nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa Ủy ban kiểm tra và cơ quan thanh tra.
Trong giải quyết khiếu nại tố cáo, xử lý đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm. Trước khi để xây dựng kế hoạch năm thì đều có ngồi sự thống nhất với nhau để tránh sự chồng chéo. Và ngoài sự chồng chéo đó ra thì có sự phối hợp với nhau rất là chặt chẽ để nâng cao hiệu quả kiểm tra giám sát đối với đảng viên cũng như là thanh tra đối với cá nhân và tổ chức chính quyền ở cấp cơ sở. Thế nhưng khi có quy chế rồi thì nó phân định rõ rồi. Ví dụ như chúng tôi với Ủy ban dân huyện, Ủy ban dân huyện phát hiện ra trước thì phải xem xét xử lý trước. Sau đó chuyển cho chúng tôi, chúng tôi xem xét kiểm tra.
Đi cùng với đó, các địa phương cũng xây dựng quy chế phối hợp giữa Ủy ban kiểm tra với các ban đảng.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân, cơ quan khối nội chính, Đảng ủy khối công an quân sự.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, tạo sự đồng bộ trong công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng. Hàng tháng.
Chúng tôi đều trao đổi với nhau để mà nắm bắt thì tham mưu kịp thời cho thường trực, thường vụ để chỉ đạo kịp thời.
Thì nó có tác dụng là coi là uốn nắn luôn và hướng người ta làm cho nó đúng.
Phối hợp trong việc mà tham gia các cái đoàn kiểm tra giám sát của Ủy ban Kiểm tra Huyện ủy.
Phối hợp trong cái việc mà phát hiện, kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Tuy nhiên, để có sự phối hợp trong công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng đạt hiệu quả cao hơn.
Thì điều cần nhất là phải thống nhất nhận thức đây là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Chúng ta có hệ thống chính trị và công tác kiểm tra giám sát không phải chỉ riêng của cơ quan kiểm tra.
Mà đây là cả hệ thống chính trị chúng ta cùng phải chung tay vào cuộc thì mới thực hiện thành công được cái công tác kiểm tra, giám sát.
Vì vậy thì cái sự phối hợp giữa.
Mặt trận đoàn thể với các cơ quan trong hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng.
Sự thực thi trực tiếp của Ủy ban kiểm tra các cấp là việc rất quan trọng để dẫn đến cái sự thành công.
Của công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng của chúng ta.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan sẽ góp phần đổi mới phương pháp, kỹ năng.
Quy trình công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng, bảo đảm khách quan, dân chủ, đồng bộ, thống nhất.
Chặt chẽ và có tính khả thi cao.